Các trinh sát bộ đội biên phòng đã phát hiện một đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Từ các tỉnh sâu trong nội địa Lào như Bò Kẹo, Luông Nậm Thà, U Đôm Xây.
Về các huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì và Phôn Thong, tỉnh Luông Pha Băng.
Giáp biên giới Việt Nam, sau đó móc nối với các đối tượng người Việt Nam.
Vận chuyển qua biên giới huyện Điện Biên đưa vào nội địa tiêu thụ.
Vào ngày 19 tháng 7, lực lượng chức năng đã phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ một đối tượng người Lào cùng với tăng vật là 26 viên ma túy tổng hợp.
Qua khai thác nhanh, đối tượng khai tên là Phim Si Sukha Misay, quốc tịch Lào.
Thường trú tại huyện Thôn Phong, tỉnh Luông Pha Bang, Lào.
Đối tượng khai nhận đã nhiều lần lợi dụng địa hình hiểm trở và thông thạo đường rừng.
Vận chuyển ma túy ra biên giới và qua biên giới bán cho các đối tượng người Việt Nam.
Ngoài tăng vật là 26 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động.
Lực lượng chức năng còn thu giữ được 340.000 tiền kíp Lào.
Được cất giấu trong túi sách đối tượng mang theo.
Hiện vụ việc đang được Bộ đội Biên phòng Điện Biên tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố cũng đang phối hợp với công an quận 10.
Khẩn trương điều tra nguyên nhân tử vong của một người đàn ông mang quốc tịch Mỹ.
Khi ông này đến sử dụng dịch vụ tại một thẩm mỹ viện trên địa bàn.
Theo điều tra ban đầu, chiều ngày 19 tháng 7, người đàn ông khoảng 60 tuổi quốc tịch Mỹ.
Và thẩm mỹ viện Việt Thành trên đường Sư Vạn Hạnh, phường 13, quận 10 để hút mỡ bụng.
Tuy nhiên, sau khi nhân viên của thẩm mỹ viện tiêm thuốc theo quy trình ca phẫu thuật.
thì ông này có triệu chứng co giật, mặc dù đã được điều trị nhưng ông này đã tử vong.
Ngay sau đó, các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
lấy lời khai những người liên quan, đồng thời đưa thi thể nạn nhân đi giám định pháp y.
Để làm rõ nguyên nhân vụ việc. Được biết, thẩm mỹ viện này chuyên về dịch vụ khám bệnh.
Chữa bệnh chuyên khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ, chăm sóc da mặt bằng tay.
Liên quan đến vụ chém nhau kinh hoàng trên đường Võ Chí Công, phường Xuân La, Tây Hồ, Hà Nội.
Khiến một thanh niên bị thương nặng. Lực lượng công an đã cơ bản xác định được nhóm đối tượng trên.
Và đang truy tìm đối tượng gây án.
Như tin đã đưa vào tối ngày 18 tháng 7 tại đường Võ Chí Công, người dân bất ngờ thấy nhóm thanh niên.
To tiếng với nhau tại gần khu vực nhà hàng Tekken. Trong quá trình xô xát, một thanh niên đã bị chém nhiều.
Người gục ngã ngay trên đường. Người dân đã nhanh chóng báo sự việc với lực lượng chức năng.
Và cùng cảnh sát đưa người bị thương đi cấp cứu. Người bị thương bước đầu được xác định sinh năm 1988.
Quê ở Thường Xuân, Thanh Hóa. Lực lượng công an hiện đã cơ bản xác định được nhóm đối tượng gây án.
Tuy nhiên hiện nhóm này đã bỏ trốn, vụ việc đang được công an quận Tây Hồ tiếp tục điều tra.
Với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Trần Tiến Thịnh trú tại huyện Hiệp Hòa đã bị công an tỉnh Bắc Giang.
Ra lệnh khởi tố và bắt tạm giam. Trước đó, từ tháng 3 đến tháng 6 năm 2017, lợi dụng lòng tin của một vài người bạn.
Thịnh đã mượn xe máy rồi mang đi cầm cố lấy 15 triệu đồng để chi tiêu cá nhân. Tại cơ quan điều tra, Thịnh khai nhận.
Do không có công an việc làm, không có tiền, lại nghiện chơi game nên Thịnh đã có ý định mượn xe của bạn rồi mang đi cầm cố.
Lấy tiền tiêu xài và mua thẻ game. Hiện công an tỉnh Bắc Giang đã thu giữ được 3 xe máy là tăng vật của vụ án.
Và tiếp tục củng cố điều tra để trả lại tài sản cho bị hại.
Bất ngờ ập vào một căn nhà giữa vườn xoài do Lê Văn Tư làm chủ ở ấp Đông Mỹ, thị trấn Ngã Sáu, huyện Châu Thành.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang đã bắt quả tang 13 đối tượng đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là trên 50 triệu đồng và một số vật dụng liên quan đến việc lắc tài xỉu.
Để bắt giữ vụ đánh bạc này, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang phải mất rất nhiều thời gian.
Để theo dõi, bởi các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm đánh bạc và bố trí người canh gác chặt chẽ. Một vụ vận chuyển số lượng lớn hàng hóa nhập lậu vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế phối hợp với cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ. Tại quốc lộ 9 thuộc địa phận huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, lực lượng cảnh sát kinh tế phối hợp với cảnh sát giao thông công an tỉnh đã tiến hành dừng và kiểm tra xe ô tô mang biển.

tại quốc lộ chín thuộc địa phận huyện đắc rông tỉnh quảng trị lực lượng cảnh sát kinh tế phối hợp với cảnh sát giao thông công an tỉnh
đã tiến hành dừng và kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát bảy mươi bốn b năm trăm năm mươi hai

toàn bộ số hàng trên đều không có giấy tờ hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ

vận chuyển số hàng này từ la bảo về đông hà để bán kiếm lời